Ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ trao giải thưởng sáng tác quảng bá các tác phẩm văn học nghệ thuật báo chí về chủ đề Học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đợt 1, giai đoạn từ năm 2015 đến năm 2020.
Sau gần 3 năm thực hiện từ tháng 4 năm 2016 đến nay, cuộc vận động sáng tác, quảng bá các tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí về chủ đề học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh đã nhận được gần 1.200 tác phẩm sáng tác và 27 hồ sơ đề nghị xét giải quảng bá.
Ban tổ chức đã chọn được 52 tác phẩm văn học, nghệ thuật, báo chí có nội dung tốt, có tư tưởng và nghệ thuật cao, có tính hấp dẫn, tạo sự lan tỏa rộng lớn trong cộng đồng để trao thưởng.
Trong đó có 3 giải A.
mười bốn giải b
mười tám giải c
Và 17 giải khuyến khích.
Cuộc vận động đã góp phần động viên, khuyến khích, cổ vũ mọi tầng lớp nhân dân sống, học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Bác trên nhiều lĩnh vực.